tính chung năm tháng đầu năm số doanh nghiệp thành lập mới tăng ba hai về số lượng và tăng hai mươi chín sáu về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm ngoái

Công tác vận hành, bảo dưỡng sau này. Dự án đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh tuyến số 1 Bến Thành Suối Tiên có chiều dài 19,7 km, dự kiến cuối năm 2020 sẽ thông xe kỹ thuật và khánh thành năm 2021. Theo Tổng cục Thống kê, trong 5 tháng đầu năm, có gần 54.000 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới với tổng vốn đăng ký là 669.700 tỷ đồng. Đây có thể nói là mức đăng ký cao nhất trong 5 năm qua. Tính chung 5 tháng đầu năm, số doanh nghiệp thành lập mới tăng 3,2% về số lượng và tăng 29,6% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm ngoái. Vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp thành lập mới đạt 12,4 tỷ đồng, tăng 25,6%. Ngoài ra còn có 19,6 nghìn doanh nghiệp quay trở lại hoạt động, tăng 48,1% so với cùng kỳ năm trước.
Báo cáo của Tổng cục Thống kê cho thấy, làn sóng khởi nghiệp tiếp tục là kênh huy động vốn cho nền kinh tế.
Tính chung cả vốn đăng ký mới và vốn đăng ký thêm, trong 5 tháng đầu năm nay ước tính đạt gần 1,7 triệu tỷ đồng.
Cũng theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, tính chung 5 tháng đầu năm nay, doanh thu hoạt động bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng ước đạt 1,98 triệu tỷ đồng.
Tương ứng gần 85 tỷ đô la Mỹ.
Thị trường bán lẻ của Việt Nam được nhận định đầy tiềm năng do cơ cấu dân số trẻ và thu nhập ngày càng tăng.
Số liệu từ Tổng cục Thống kê cũng cho thấy quy mô thị trường bán lẻ Việt Nam tăng nhanh trong những năm gần đây.
Từ mức 88 tỷ đô la Mỹ năm 2010 thì đến năm 2017 đã đạt mức 130 tỷ đô la Mỹ và dự báo sẽ chạm ngưỡng 180 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Việt Nam có 29 tỉnh, thành phố ven biển.
Con đường vận tải trên Biển Đông có mật độ đứng thứ hai trên thế giới.
Vì vậy, vai trò của vận tải biển cũng như hệ thống cảng biển có một vai trò vô cùng quan trọng trong việc phát triển kinh tế.
Hiện nay cả nước đã hình thành hệ thống 45 cảng biển và một số cảng cạn.
Lượng hàng hóa thông quan chiếm đến hơn 90% lượng hàng hóa xuất nhập khẩu.
Vai trò của hệ thống cảng biển là vô cùng quan trọng. Đấy.
Cái điểm trung chuyển kết nối các cái hoạt động kinh tế kể cả trong đất liền.
Cũng như là ở trong phạm vi trong nước cũng như là quốc tế.
Bất cập hiện nay là không có sự đồng bộ về quy mô, đặc biệt là tiến trình thực hiện các dự án đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật kết nối đến cảng.
Bao gồm cả luồng vào cảng.
Đầu mối logistics đã làm ảnh hưởng đến hoạt động và hiệu quả đầu tư cảng.
Chúng ta phải tập trung làm rõ là cái tuyến vận tải đường sắt và tuyến vận tải đường thủy nội địa.
Kết nối với.
Cái cảng đấy như thế nào và chúng ta phải tuyên truyền cho người dân để và doanh nghiệp thì để người ta nói rằng là người ta đi đường bộ.
Chỉ cho những hành khách đi du lịch.
Còn vận chuyển hàng anh phải đi bằng đường thủy và sắp tới nhà nước sẽ đầu tư tuyến đường sắt để sử dụng tuyến đường sắt.
Cái bất cập lớn nhất chính là trong cái cơ chế để mà.
Giải quyết cái lợi ích phát triển nhìn từ toàn cục. Cần phải thay đổi cơ chế đi thì mới giải quyết được.
Cùng với giải pháp dài hơi, cảng biển Việt Nam cần những giải pháp tình.
Thế để tận dụng lợi thế địa lý, kết nối được các đầu mối giao thông, giảm chi phí logistics.
Khai thác hiệu quả hơn trong xuất nhập khẩu, làm đòn bẩy cho phát triển kinh tế.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra biện pháp khẩn cấp về quản lý giết mổ và tiêu thụ sản phẩm thịt lợn.
Hàng trăm hecta ngô tại Lai Châu bị sâu keo mùa thu phá hoại.
Thưa quý vị, trước tình hình phức tạp của dịch tả lợn châu Phi và đang có chiều hướng bùng phát mạnh.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa ban hành những biện pháp khẩn cấp về quản lý giết mổ lợn, tiêu thụ sản phẩm từ lợn khi có dịch.
Cụ thể, từ ngày 28 tháng 5 năm 2019, các cơ sở giết mổ lợn tập trung và cơ sở giết mổ lợn nhỏ lẻ.
Phải đảm bảo các yêu cầu vệ sinh thú y theo quy định của luật thú y và quy chuẩn kỹ thuật.
Quốc gia. Các cơ sở giết mổ lợn tập trung trong vùng dịch được phép tiếp nhận giết mổ lợn khỏe.
Có kết quả âm tính với dịch tả lợn châu Phi từ ngoài vùng dịch.
Đối với lợn xuất phát từ cơ sở thu gom, kinh doanh.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với mầm bệnh dịch tả lợn châu Phi trước khi vận chuyển đến cơ sở giết mổ.
Trường hợp lợn có nguồn gốc từ tỉnh khác vận chuyển đến cơ sở giết mổ.
Ngoài yêu cầu kiểm tra âm tính với mầm bệnh.
Lợn phải được kiểm dịch và cấp giấy chứng nhận kiểm dịch vận chuyển ra khỏi địa bàn cấp tỉnh.
Trên địa bàn tỉnh Lai Châu đang phát triển loại sâu keo mùa thu.
Đây là loại sâu mới có khả năng tàn phá và lây lan nhanh trên hàng trăm hecta ngô.
Hiện tại đã có trên 600 hecta ngô bị sâu keo mùa thu gây hại tại các huyện.
Trước tình hình này, thì các cơ quan chức năng của tỉnh Lai Châu đang tích cực triển khai nhiều biện pháp.
Để hạn chế việc lây lan.
Và giảm thiểu thiệt hại mà loài sâu bệnh này gây ra.
Hiện nay, toàn tỉnh Lai Châu trồng trên 12.000 hecta ngô xuân hè, tập trung ở các huyện Tam Đường, Phong Thổ, Sìn Hồ.
Hiện ngô đang giai đoạn từ 4 đến 7 lá và xoáy nõn.
Tuy nhiên, từ giữa tháng 3 đến nay, sâu bệnh đã phát sinh và gây hại trên 600 hectare ngô xuân hè.
Trong đó bị nặng chủ yếu tại huyện Tân Uyên, Tam Đường, Sìn Hồ.
Trước tình trạng diễn biến phức tạp của sâu bệnh gây hại đối với diện tích ngô.
Các huyện đang tập trung khoanh vùng và chỉ đạo bà con phun trừ kịp thời bằng các loại thuốc đặc trị.
Nhằm khống chế và không để lây lan ra diện rộng.
Hiện tại thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo bà con phun kép được hai lần.
Thì cái hiện tượng sâu hại thì cũng đã giảm đi.
Thế nhưng tuy nhiên thì chúng tôi vẫn phải thường xuyên kiểm tra.
Theo dõi, giám sát để đảm bảo là không lây sang diện tích mới.
Sâu keo mùa thu thuộc loại kiểm dịch thực vật của Việt Nam.
Là loại sâu có nguy cơ gây thiệt hại nghiêm trọng đối với thực vật.
Cần phải được kiểm soát nghiêm ngặt.
Hiện nay toàn bộ diện tích ngô xuân hè bị sâu keo mùa thu xâm nhập.
Đang được bà con phun thuốc phòng trừ.
Đối với diện tích chưa bị sâu bệnh.
Cơ quan chuyên môn tỉnh Lai Châu tiếp tục khuyến cáo bà con thường xuyên thăm vệ sinh đồng ruộng.
Làm sạch cỏ và chủ động phun thuốc phòng trừ.
Nhằm giảm thiệt hại đến mức thấp nhất do sâu keo mùa thu gây ra.
Sáng nay tại Hà Nội, Hội cấp thoát nước Việt Nam.
Tạp chí điện tử Môi trường và Đô thị Việt Nam.
Đã tổ chức họp báo công bố sự kiện.
Triển lãm quốc tế hàng đầu về ngành nước tại Việt Nam.
việt water hai nghìn mười chín
Triển lãm sẽ được tổ chức từ ngày 24 đến 26 tháng 7 năm 2019 tại Hà Nội.
Đây là lần thứ tư triển lãm được tổ chức.
Với mong muốn giới thiệu các giải pháp công nghệ tiên tiến.
Trong ngành cấp thoát nước.
Và xử lý nước thải, hướng tới mục tiêu 95 đến 100% dân cư.
Được cấp nước sạch, giảm tỷ lệ thất thoát nước xuống dưới 15.
Sau 11 năm đồng hành cùng ngành nước Việt Nam.
Vietwater 2019 lần đầu tiên dành một khu vực.
Cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam.
Để các doanh nghiệp có cơ hội giao thương, học hỏi công nghệ.
Cũng tại triển lãm này, nhiều hội thảo về quản lý nước.
Hướng tới mục tiêu phát triển bền vững sẽ được tổ chức.
việt water hai nghìn mười chín sẽ có một lần đồng hành
Sẽ có sự tham gia của 200 gian hàng.
Đến từ 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khuôn khổ thực hiện biên bản hội nghị hợp tác.
Hành lang kinh tế 5 tỉnh, thành phố Việt Nam Trung Quốc lần thứ 8.
Ngày hôm qua tại Hải Phòng, lễ khởi động chương trình Hành trình ánh sáng.
Đã được tổ chức thành công tốt đẹp.
Đây là quan hệ hợp tác y tế đầu tiên giữa hai thành phố Hải Phòng.
Và tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Chương trình Hành trình ánh sáng sẽ thực hiện.
Phẫu thuật thay thủy tinh thể miễn phí.
Cho 70 người bệnh của thành phố Hải Phòng.
Với sự tham gia của các chuyên gia gồm.
Bác sĩ, phẫu thuật viên, điều dưỡng, chuyên khoa mắt.
Thuộc Bệnh viện Đại học Y Côn Minh cơ sở 1.
Cùng các bác sĩ điều dưỡng khoa mắt.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp.
Với sự hỗ trợ về trang thiết bị của Bệnh viện Mắt Hải Phòng.
Ngoài sự hỗ trợ về chuyên môn kỹ thuật của các chuyên gia.
Tỉnh Vân Nam còn tài trợ toàn bộ kinh phí cho chương trình.
Gồm chi phí phẫu thuật, xét nghiệm.
Mua vật tư y tế và thiết bị y tế.
Chi phí đi lại của bệnh nhân.
Với tổng số tiền hơn 714 triệu đồng.
Thưa quý vị, ngoài những tác hại đến gan.
Thì các loại đồ uống có cồn.
Còn gây nhiều tác hại khác cho cơ thể con người.
Một trong số đó là tình trạng loạn thần do bia rượu.
Thời gian qua, Bệnh viện Tâm thần tại Đắk Lắk.
Liên tục đón người bệnh trong tình trạng loạn thần do rượu.
Tình trạng loạn thần do rượu.
Ngày càng gia tăng.
Đặc biệt trong điều kiện thời tiết nắng nóng.
Khiến số lượng bệnh nhân phải nhập viện tăng cao.
Người bệnh loạn thần do rượu.
Thường mất kiểm soát hành vi, hoang tưởng.
Và mắc một số bệnh liên quan đến bệnh tim mạch.
Bệnh tiêu hóa.
Ảnh hưởng tới chất lượng nòi giống.
Suy giảm miễn dịch.
Trưa uống, chiều uống, tối có khi buồn buồn vẫn uống. Nhưng mà có ngày không có vẫn chịu được. Cho nên là mới vào nhập bệnh viện để nhờ các y bác sĩ điều trị.
Để cho qua cái nghiện rượu ấy.
Rượu bia thì ngoài cái ảnh hưởng về mặt cơ thể.
Nó còn ảnh hưởng về mặt tâm thần nữa.
Những cái bệnh nhân mà mình đã thấy.
Thì họ bị ảnh hưởng rất nhiều.
Nên là các bạn trẻ, đặc biệt là các bạn trẻ là.
Mình nên nói chung là về phong tục.
Thì mình không thể nào không uống rượu.
Nhưng mà mình nên hạn chế.
Và kiểm soát được.
Theo số liệu tổng hợp của Bệnh viện Tâm thần tỉnh Đắk Lắk.
Trung bình mỗi tháng, bệnh viện tiếp nhận 20 trường hợp bệnh nhân đến khám và điều trị chứng loạn thần do rượu.
Chỉ riêng 4 tháng đầu năm 2019, có 90 trường hợp bệnh nhân loạn thần do rượu đến bệnh viện khám và điều trị.
Tất cả những bệnh nhân này đều có chung tiền sử nghiện rượu, nhập viện trong tình trạng rối loạn cảm giác.
Có ảo giác, hoang tưởng, lên cơn co giật, tâm lý, hành vi bất thường, rối loạn nhận thức.
Trong phần tin quốc tế, Huawei kiện lệnh cấm của chính phủ Mỹ.
Thổ Nhĩ Kỳ phá đường dây buôn người lớn nhất châu Âu.
Thưa quý vị, liên quan đến lệnh cấm mới đây của chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Về việc cấm mua các sản phẩm của tập đoàn viễn thông Huawei Trung Quốc.
Tập đoàn này đã cho biết đã gửi kiến nghị lên tòa án Mỹ yêu cầu bãi bỏ.
Lệnh cấm này.
Huawei đã nộp đơn kiến nghị từ ngày 29 tháng 5.
Giám đốc pháp lý của Huawei hy vọng tòa án Mỹ sẽ coi lệnh cấm đối với Huawei là vi hiến.
Và ra phán quyết cấm thực thi.
Hồi tháng 3 vừa qua, Huawei cũng đã đệ đơn kiện chính phủ Mỹ liên quan đến đạo luật.
Cấm các cơ quan liên bang Mỹ sử dụng thiết bị của Huawei.
Ngoài ra, Huawei còn cáo buộc chính phủ Mỹ xâm nhập các máy chủ.
Đánh cắp nhiều thư điện tử và mã nguồn của tập đoàn này.
Động thái trên của Huawei.
Diễn ra trong bối cảnh căng thẳng giữa Mỹ và Trung Quốc đang leo thang.
Khi Tổng thống Mỹ Donald Trump ký xác lệnh hành pháp cấm các công ty công nghệ trong nước.
Mua hoặc sử dụng thiết bị nước ngoài.
Bộ Thương mại Mỹ cũng đã bổ sung tập đoàn công nghệ viễn thông Huawei và 68 thực thể vào danh sách đen.
Cấm tập đoàn này mua các bộ phận và công nghệ từ các công ty của Mỹ nếu chưa có sự đồng ý của chính phủ.
Tuy nhiên, lệnh cấm đã tạm hoãn cho tới giữa tháng 8.
Ngày hôm qua, công tố viên đặc biệt Mỹ Robert Mueller tuyên bố từ chức và đóng cửa.
Văn phòng của mình. Động thái này đã chính thức đặt dấu chấm hết cho cuộc điều tra về nghi vấn.
Nga can thiệp bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2016 mà nhóm của ông đã tiến hành trong 2 năm qua.
Phát biểu với báo giới nhân sự kiện này, ông Mueller khẳng định việc cáo buộc Tổng thống.
Donald Trump phạm tội chưa bao giờ là một lựa chọn đối với cá nhân ông, cũng như đối với các thành viên.
Khác trong nhóm điều tra. Theo ông, văn phòng công tố viên đặc biệt trực thuộc Bộ Tư pháp.
Và do đó phải tuân thủ theo quy định của cơ quan này.
Ông Mueller cũng nhấn mạnh bản báo cáo dài 448 trang được công bố từ tháng trước là lời giải thích.
Rõ ràng nhất. Trong báo cáo, ông Mueller kết luận chiến dịch tranh cử của Tổng thống Trump không.
Thông đồng với Nga và không có đủ bằng chứng để truy tố ông Trump tội cản trở pháp lý. Ngay sau đó.
Trên tài khoản Twitter cá nhân, Tổng thống Trump nói rằng cuộc điều tra đã khép lại và có thể đưa.
Ra kết luận về việc ông vô tội. Hôm nay, một du thuyền chở hơn 30 người đã bị chìm trên sông Danube, thủ đô.
Budapest của Hungary. Có ít nhất 33 khách là người Hàn Quốc, trong đó 7 người đã thiệt mạng và 19 người.
Khác mất tích. Theo truyền thông Hungary, chiếc du thuyền đang neo đậu gần tòa nhà Quốc hội Hungary.
Và được cho là đã bị một tàu du lịch khác đâm vào, sau đó lật ngược. Trên du thuyền có 33 người Hàn.
Quốc và hai thủy thủ người Hungary. Bộ Ngoại giao Hàn Quốc thông báo ít nhất 7 công dân nước này.
Đã thiệt mạng và 19 người khác bị mất tích. Đến thời điểm này có 7 người đã được cứu sống.
Tuy nhiên, nước chảy xiết cùng với mưa lớn khiến các hoạt động tìm kiếm cứu nạn gặp nhiều khó khăn. Tổng.
Thống Hàn Quốc Moon Jae-in cũng đã chỉ đạo giới chức nước này triển khai toàn bộ nguồn lực sẵn có.
Phục vụ công tác cứu hộ. Tại bang Veracruz, miền trung Mexico, vừa xảy ra một vụ tai nạn đường bộ nghiêm.
Trọng giữa một xe tải chở hàng và một xe buýt trên tuyến đường cao tốc Agatzingo, Ciudad Mendoza.
Theo chính quyền địa phương, vụ va chạm đã khiến 20 người bị thiêu cháy tại chỗ và nhiều người bị.
Thương nặng, trong khi 31 người khác đã được đưa tới bệnh viện. Ngay sau vụ việc, cơ quan chức năng đã.
Vào cuộc điều tra nguyên nhân vụ tai nạn. Liên quan đến vấn đề di cư bất hợp pháp vào.
Châu Âu, cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ đã phá một đường dây buôn người được cho là có quy mô lớn nhất châu.
Âu. Theo đó, nhóm đối tượng này từng đưa hàng nghìn người di cư bất hợp pháp từ Trung Đông đến lục địa già.
Cảnh sát Istanbul đã bắt giữ 20 đối tượng, trong đó có tên trùm Akbar Oman Tawfik, trong các chiến.
Dịch truy quét tiến hành đồng loạt tại nhiều tỉnh thành của Thổ Nhĩ Kỳ. Cảnh sát cũng.
Đã bắt giữ 569 người di cư bất hợp pháp và thu giữ 12 phương tiện. Đường dây buôn người nói trên do.
Những đối tượng đến từ miền Bắc Iraq cầm đầu, kiếm được trung bình 2 triệu euro mỗi năm và đã đưa.
Nhiều công dân Afghanistan, Iraq và Syria đến các nước thành viên của Liên minh châu Âu qua ngả Thổ.
Nhĩ Kỳ. Mạng lưới này cũng câu kết với một nhóm khác tại các nước Ukraine, Italia và Hy Lạp.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời.
Ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.